Thưa quý vị, chiều nay tại nhà Quốc hội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã chủ trì cuộc họp xin ý kiến lãnh đạo Quốc hội về việc tiếp thu, giải trình, chỉnh lý dự thảo luật Bảo hiểm xã hội sửa đổi và dự thảo luật Công đoàn sửa đổi.
Tham dự cuộc họp có đồng chí Lê Minh Khái, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, các đồng chí Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Khắc Định, Nguyễn Đức Hải, Trần Quang Phương.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn nêu rõ tại kỳ họp thứ 7, Quốc hội dự kiến sẽ thông qua 10 luật, cho ý kiến về 11 dự án luật, trong đó có dự án luật bảo hiểm xã hội sửa đổi và dự án luật công đoàn sửa đổi.
Đây là hai dự án luật khó, nhất là luật bảo hiểm xã hội sửa đổi, cần có sự chuẩn bị kỹ lưỡng, đúng quy định trước khi trình Quốc hội, bởi đây là dự án luật có liên quan đến nhiều đối tượng, tới người lao động với nhiều vấn đề đáng quan tâm như rút bảo hiểm xã hội một lần.
Vấn đề tiền lương. Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội nhấn mạnh đây là những dự án luật khó cần có sự thống nhất giữa Chính phủ và Ủy ban Thường vụ Quốc hội trước khi trình Quốc hội xem xét thông qua nhằm tạo sự đồng thuận thống nhất cao, đồng thời tính toán đến khả năng thực hiện.
Sáng nay tại Hải Phòng, đoàn công tác của Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã làm việc với Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Hải Phòng về phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Chuyển đổi số quốc gia và xây dựng Hải Phòng trở thành thành phố không có tội phạm về ma túy.
Đại tướng Tô Lâm bày tỏ vui mừng trước sự phát triển chung của thành phố, các kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, nghị quyết Đại hội lần thứ 16 Đảng bộ thành phố, tình hình quốc phòng an ninh được bảo đảm.
Đại tướng cũng cho biết thêm, tinh thần buổi làm việc nhằm kiểm tra việc thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại.
đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới tại thành phố Hải Phòng. Hội Đảng toàn quốc mặc dù có rất nhiều đã ban hành nghị quyết chuyên đề về công tác tư tưởng với nhiều Kiểm điểm về công tác phối hợp trong bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ phát triển kinh tế xã hội của thành phố và việc triển khai thực hiện đề án 06, quản trị quản lý xã hội phục vụ người dân doanh nghiệp một cách công khai minh bạch, nghiên cứu tham mưu xây dựng và nhân rộng các mô hình hay, cách làm hiệu quả trong bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.

Đại tướng Lương Cường ghi nhận, biểu dương đánh giá cao sự nỗ lực cố gắng, tinh thần trách nhiệm chủ động của Ban Quản lý dự án, các cơ quan chức năng của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, các nhà thầu, các đơn vị tư vấn giám sát, tư vấn thiết kế và toàn thể cán bộ, kỹ sư, công nhân, người lao động trực tiếp thi công công trình.
Đến thời điểm này, dự án đã cơ bản hoàn thành theo đúng kế hoạch đề ra trong giai đoạn 1 và bảo đảm an ninh an toàn tuyệt đối về người, phương tiện, trang bị chất lượng.
Để bảo đảm tiến độ theo đúng kế hoạch đề ra, các đơn vị liên quan cần bám sát các mốc thời gian chính, nhất là trước dịp kỷ niệm 80 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam 22 tháng 12 và 35 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân.
Sáng nay tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đã chủ trì cuộc họp với các bộ ngành địa phương về hai dự thảo nghị quyết, thí điểm tách công tác bồi thường, hỗ trợ giải phóng mặt bằng thành dự án độc lập, cùng với đó là nghị quyết phân cấp cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Phê duyệt kế hoạch thực hiện quy hoạch tỉnh và kế hoạch sử dụng đất cấp tỉnh.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, việc tách công tác bồi thường hỗ trợ tái định cư, giải phóng mặt bằng là nội dung tương đối mới. Hiện nay, số lượng dự án được áp dụng còn ít, quy mô thu hồi đất khá đa dạng, số bộ cơ quan địa phương được phép áp dụng còn hạn.
Chế, thời gian thí điểm chưa lâu, khó bóc tách để đánh giá hiệu quả cụ thể thực hiện công tác giải phóng mặt bằng nói riêng và thực hiện dự án tổng thể nói chung. Do đó, chính sách này cần tiếp tục được thí điểm việc tách công tác giải phóng mặt bằng thành dự án độc lập đối với một số dự án theo đề xuất của các bộ, cơ quan địa phương. Thực hiện thí điểm cần làm rõ dự án địa phương, thời hạn cụ thể, bảo đảm tính khả thi trong thực hiện, đi kèm với đánh giá so sánh với các dự án tương đồng sau quá trình thí điểm.
Đối với việc xây dựng các chính sách thí điểm, cần bảo đảm đầy đủ, dễ triển khai, khả thi trên thực tế, tránh tình trạng quy định không đầy đủ dẫn đến vướng mắc khi thực hiện trình tự thủ tục.
Đối với nghị quyết phân cấp cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh phê duyệt kế hoạch thực hiện quy hoạch tỉnh và kế hoạch sử dụng đất cấp tỉnh, mục đích để tạo sự chủ động cho địa phương và bảo đảm linh hoạt trong chỉ đạo điều hành quá trình tổ chức thực hiện quy hoạch tỉnh, đơn giản hóa các quy trình thủ tục trong hoạt động lập ban hành kế hoạch thực hiện quy hoạch tỉnh, phù hợp với thẩm quyền của Ủy ban nhân dân cấp tỉnh, bảo đảm trình tự, thủ tục, điều khoản chuyển tiếp cần thiết để sau khi ban hành nghị quyết có thể thực hiện được ngay mà không cần phải chờ ban hành thêm hướng dẫn thi hành.
Bảo đảm phù hợp, đồng bộ với quy định của pháp luật về tổ chức chính quyền địa phương, pháp luật về đầu tư công, pháp luật về đầu tư và pháp luật có liên quan khác. Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường và Bộ Kế hoạch Đầu tư khẩn trương hoàn thiện hồ sơ các dự thảo nghị quyết, báo cáo Chính phủ để trình Quốc hội cho ý kiến vào kỳ họp thứ 8 tới đây, sớm đưa các chính sách vào cuộc sống.